Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Thị Hương.
Tại huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam, điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 18 tháng 7 năm 2022, Công an Hà Nam nhận được tin báo của một nạn nhân trú ở thị trấn Tân Thành.
Về việc đối tượng bị lừa nhận tiền để chạy án cho người thân rồi chiếm đoạt tài sản.
Sau 24 giờ xác minh, văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra đã làm rõ và bắt được đối tượng Nguyễn Thị Hương.
Là thủ phạm gây ra vụ lừa đảo trên.
Tại cơ quan công an, Hương khai nhận do cần tiền nên đã mạo nhận có mối quan hệ với một số người có thẩm quyền.
Để tạo niềm tin đưa tiền chiếm đoạt của nạn nhân số tiền 725 triệu đồng.
Đáng chú ý, ngày 8 tháng 7 năm 2022, Hương bị Tòa án Nhân dân huyện Thanh Liêm tuyên phạt 4 năm tù giam.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đang trong thời gian chờ thi hành án, Hương tiếp tục phạm tội.